Trong khi đó, theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến cuối ngày 30 tháng 1, đợt rét đậm rét hại vừa qua đã làm hơn 9.900 hecta lúa bị thiệt hại và gần 13.000 con gia súc bị chết. Các tỉnh có thiệt hại lớn là Nghệ An 6.697 hecta, Quảng Bình 1.404 hecta, Huế 510 hecta, Quảng Ngãi 1.311 hecta.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
40.000 con. Mưa rét cũng gây thiệt hại không nhỏ cho sản xuất thủy sản. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay đang có một bộ phận không khí lạnh di chuyển xuống phía Nam. Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các địa phương cần chủ động kiểm tra tình hình sản xuất, sớm khắc phục những thiệt hại và có hướng chỉ đạo những bước diễn biến bất thường của thời tiết.